Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và lãnh đạo Bộ Công an.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Và các đơn vị có liên quan.
Ngày 12 tháng 11, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét về tội vi phạm quy định về quản lý.
Và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Cao Duy Hải, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobifone.
Hiện là cán bộ văn phòng Tổng công ty Viễn thông Mobifone.
Phạm Thị Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobifone.
Ngày 13 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Xử lý nghiêm các bị can và những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.